Tại nhà Quốc hội. Trước lễ đón chính thức Chủ tịch Hội đồng Liên bang Valentina Ivanova Matvienko và đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng Liên bang Thượng viện, Quốc hội Liên bang, Liên bang Nga đã đến đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, đặt vòng hoa viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đúng 10 giờ, tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì lễ đón Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Ivanovna Matvienko và đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng Liên bang Nga.
Cùng dự lễ đón còn có chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Nguyễn Văn Giàu, chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc, Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Nguyễn Thanh Sơn.
Về phía đoàn cấp cao Hội đồng Liên bang Nga có Phó Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Umakhanov, Đại sứ Liên bang Nga tại Việt Nam Konstantin Vasilievich Vnukov.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Ngày nay, quan hệ Nga Việt đã vươn lên một tầm cao mới của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện và đang phát triển thành công.
Thực tế trong toàn bộ các lĩnh vực, bao gồm hợp tác kinh tế thương mại và khoa học kỹ thuật, giáo dục và đào tạo nhân lực, các trao đổi nhân văn và văn hóa.
Hiện kim ngạch thương mại song phương giữa Việt Nam và Liên bang Nga đạt 3 tỷ đô la Mỹ.
Hai bên nhất trí sẽ phối hợp chặt chẽ triển khai hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do FTA giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu.
Với mục tiêu nâng kim ngạch thương mại song phương lên 10 tỷ đô la Mỹ vào năm.
Sau hơn 3 ngày vận chuyển về đến Hà Nội, từ 22 h 30 đêm ngày 20 tháng 2 đến 5 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 21 tháng 2.
Những toa đầu máy đầu tiên của tàu đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông đã được triển khai lắp đặt.
Rạng sáng nay, toa tàu đầu tiên của tuyến đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông đã được cẩu lên ga La Khê, nằm trên đường Quang Trung, quận Hà Đông, Hà Nội.
Việc cẩu các toa tàu đã được thực hiện bằng cẩu bánh xích loại 250 tấn.
Vị trí cẩu lắp đoàn tàu đầu tiên lên ray chính tuyến được đặt trên cầu cạn tại ga La Khê.
Việc sử dụng cẩu 250 tấn này được xem là phương pháp phù hợp với thực địa, tối ưu nhất, an toàn nhất để đưa đầu máy toa xe lên đường ray trên cao.
Đến quý 1 năm 2018, người dân thủ đô sẽ được di chuyển trên tuyến đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông.
Đây cũng là tuyến đường sắt được kỳ vọng sẽ giảm tải cho hạ tầng đường bộ, góp phần giảm ùn tắc giao thông ở tuyến xuyên tâm thủ đô.
Đợt dịch thứ năm với 425 ca mắc cúm AH7N9 tại Trung Quốc và đang có những diễn biến phức tạp với số ca tử vong tăng nhanh.
Trước tình hình trên, vào chiều tối qua ngày 20 tháng 2, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã có cuộc họp trực tuyến với Văn phòng đáp ứng dịch khẩn cấp EOC và các đại diện các bộ ngành, các viện.
Để có các biện pháp phòng chống dịch xâm nhập vào Việt Nam.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, đây là đợt dịch thứ 5 với 425 ca mắc cúm AH7N9 tính từ tháng 10 năm 2016 tại Trung Quốc.
Diễn biến dịch cúm Ah7N9 đang diễn ra phức tạp với tốc độ gia tăng nhanh chóng và tỷ lệ tử vong cao, gần 50% số ca mắc.
Virus cúm Ah7N9 có nguồn gốc từ gia cầm, gây nhiễm trên gia cầm nhưng gia cầm lại không có biểu hiện triệu chứng.
Chính vì vậy, việc phát hiện cúm Ah7N9 trên gia cầm rất khó khăn.
Trong khi đó, người bị nhiễm virus này lại có biến chứng nặng nhanh chóng, gây tỷ lệ tử vong cao.
Vì vậy, Tổ chức Y tế Thế giới đã khuyến cáo cần có sự giám sát mạnh mẽ tại cộng đồng.
Virus cúm Ah7N9 tăng nhanh tại Trung Quốc, tuy nhiên các đặc tính của virus lại chưa có gì thay đổi.
Mặc dù đây là đợt dịch thứ năm tại đây nhưng virus này lại không gây chết trên da cầm.
Vì vậy việc giám sát trên người là rất quan trọng.
Chúng tôi đặc biệt lưu ý các bạn.
Nên tập trung vào những nơi có hoạt động vận chuyển gia cầm mạnh mẽ.
Bên cạnh đó, cần tăng cường nhận thức của cán bộ y tế trong việc chủ động giám sát các ca bệnh nặng.
Đặc biệt là có các biểu hiện viêm phổi nặng do virus.
Theo đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thời gian gần đây đã phát hiện hai ổ dịch cúm Ah5N1 tại tỉnh Vĩnh Long và tỉnh Nghệ An.
Một ổ dịch vừa được phát hiện tại tỉnh Nam Định trong ngày hôm qua 20 tháng 2.
Và trên 4.600 con da cầm đã được tiêu hủy.
Lãnh đạo Bộ Y tế cho biết, trước tình hình trên.
Việt Nam cần nâng cao công tác phòng chống dịch xâm nhập qua đường biên giới.
Vì dịch tại Trung Quốc đang áp sát các tỉnh biên giới của nước ta.
Đề nghị là đối với các cơ quan, đặc biệt kể cả nông nghiệp cũng như là bên y tế là tăng cường cái việc giám sát, mở rộng cái diện giám sát. Chúng ta đã có cái hướng dẫn về mặt giám sát rồi, nhưng mà chúng ta mở rộng hơn cái giám sát tại các bệnh viện, tại các cơ sở dựa trên cái mà SARI chúng ta làm tới 12 điểm giám sát cúm quốc gia. Nhưng mà nếu có yếu tố nguy cơ là có yếu tố tiếp xúc với gia cầm ốm chết thì chúng ta lập tức.
Trước đó, ngành y tế đã chủ động giám sát và sàng lọc các tuyếp cúm trên 3.540 trường hợp nghi ngờ mắc.
Và kết quả đều âm tính với cúm Ah7N9, cúm Ah5N1.
Hoạt động này sẽ được tiếp tục thực hiện chặt chẽ tại các cửa khẩu, cơ sở y tế và tại cộng đồng.
Nhằm ngăn chặn có hiệu quả sự xâm nhiễm virus cúm gia cầm Ah7N9.
Và các chủng virus cúm gia cầm khác từ nước ngoài vào Việt Nam gây lây lan dịch bệnh, thiệt hại kinh tế.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của cộng đồng và bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa ban hành công điện khẩn số 144.
Đề nghị các đơn vị cơ sở và các bộ ngành liên quan tập trung triển khai công tác phòng chống dịch cúm gia cầm.
Công điện cũng yêu cầu các địa phương khẩn trương rà soát, kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh động vật các cấp.
Để tổ chức triển khai công tác phòng chống dịch bệnh cúm gia cầm có hiệu quả nhất.
Nhằm ứng phó kịp thời khi có dịch cúm gia cầm xảy ra, không để dịch lây lan cho người và xảy ra trên diện rộng.
Chất lượng của chiến sĩ mới luôn là một yêu cầu cao để đáp ứng với nhiệm vụ huấn luyện.
Sẵn sàng chiến đấu và bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Số lượng thanh niên đã tốt nghiệp đại học nhập ngũ vào Quân chủng Hải quân là 126 đồng chí.
Điều này cho thấy là sự chuẩn bị cho tương lai của các cử nhân, kỹ sư trẻ đã có nhiều thay đổi tích cực.
Lữ đoàn 131, Quân chủng Hải quân.
Việc làm đầu tiên của chiến sĩ Phạm Quang Nghiệp, quê ở phường Thạch Khôi, thành phố Hải Dương.
Sau khi nhận phòng là tập gấp chăn màn theo sự hướng dẫn của tiểu đội trưởng của mình.
Trước khi nhập ngũ thì là tôi học trường Đại học Kinh tế Hải Dương.
Khoa Tài chính Ngân hàng, tôi tự nguyện xin đi.
Không chỉ có Phạm Quang Nghiệp, trong ngày đơn vị nhận quân hôm nay.
Chúng tôi còn được gặp nhiều chiến sĩ mới là cử nhân của các trường đại học.
Sung phong lên đường nhập ngũ vào quân chủng hải quân.
tôi học đại học thái nguyên và tôi kiểm tra ba một trăm mười sáu
Tôi từng học đại học trường Đại học Thủy Lợi.
Trước khi tôi nhập ngũ, tôi đã từng học trường Đại học Mỏ Địa chất.
Tôi tốt nghiệp trường Đại học Hàng Hải.
Tôi đã từng đỗ Đại học Công nghiệp Việt Hung ạ.
Năm nay, số lượng thanh niên đã tốt nghiệp đại học tình nguyện nhập ngũ.
Vào quân chủng hải quân khá đông, khoảng hơn 100 người.
Điều này cho thấy sự chuẩn bị cho tương lai của những cử nhân trẻ này.
Đã có nhiều thay đổi tích cực.
Khi chưa có một công việc ổn định.
Thì lựa chọn thực hiện nghĩa vụ quân sự sẽ là lựa chọn phù hợp.
Để rèn luyện thể chất và phẩm chất trong môi trường kỷ luật thép.
Mục tiêu của tôi là phấn đấu và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ bên trên giao.
Tôi sẽ cố gắng rèn luyện thật tốt.
Và hy vọng sẽ được cống hiến lâu dài cho quân đội nhân dân Việt Nam.
Cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ và có thể phục vụ quân đội lâu dài.
Mong muốn là được học tập trong môi trường quân đội.
Có kỷ luật thép và hy vọng là sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao và cố gắng phấn đấu để phục vụ ở lại phục vụ cho đất nước.
Năm 2017 thì đơn vị được giao.
Tuyển chọn chiến sĩ mới tại ba tỉnh Thanh Hóa, Nam Định và Hải Dương.
Cái chất lượng chính trị năm nay thì tương đối là đồng đều.
Tỷ lệ các đồng chí mà đã học qua đại học, cao đẳng thì chiếm khoảng 6%.
Trình độ học hết phổ thông trung học thì chiếm tương đối cao, khoảng 70%.
Và với cái trình độ văn hóa thì như thế.
Đầu vào thì tôi tin tưởng rằng.
Trong năm 2017 về chất lượng huấn luyện của đơn vị sẽ đạt kết quả cao hơn trong năm 2016.
Với Quân chủng Hải quân, đối tượng thanh niên đã tốt nghiệp đại học nhập ngũ vào quân chủng.
Được coi là một trong những nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đáp ứng yêu cầu làm chủ vũ khí trang bị mới.
Và xây dựng Hải quân Nhân dân Việt Nam hiện đại trong giai đoạn hiện nay.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Cần một lộ trình mới cho xăng.
Đầu ra khó khăn của cây mì tại Tây Ninh.
Liên quan đến việc khắc phục hậu quả sau vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng tại Thừa Thiên Huế.
Tính đến rạng sáng nay ngày 21 tháng
Hàng trăm cán bộ công nhân đường sắt vẫn đang tiếp tục nỗ lực xuyên đêm cứu hộ.
Sửa chữa để đưa đường sắt Bắc Nam đi vào hoạt động trở lại sớm nhất.
Dự kiến là trưa ngày hôm nay sẽ hoàn tất giải phóng mặt bằng.
Và đầu giờ chiều sẽ thông tuyến.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra.
Các lực lượng chức năng đã tập trung khắc phục hậu quả trong đêm.
Đến sáng nay hiện vẫn còn một toa tàu mắc kẹt.
Dự kiến trưa ngày hôm nay sẽ hoàn tất giải phóng mặt bằng.
Và đầu giờ chiều sẽ thông tuyến.
Lực lượng công nhân cơ bản đã khắc phục.
Gia cố đoạn đường dây bị hư hỏng.
Sau khi các toa tàu được cầu đi để nhanh chóng thông tuyến.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của bộ.
Và các cơ quan chức năng của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khẩn trương xử lý hiện trường, điều tiết giao thông.
Sớm giải tỏa để thông tuyến nhanh nhất.
Cung cấp đầy đủ thông tin.
Phối hợp chặt chẽ với cơ quan công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Tổ chức thăm hỏi và hỗ trợ các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn.
Hệ thống văn bản quy phạm pháp luật đầy đủ.
Năng lực sản xuất ethanol đáp ứng đủ nhu cầu.
Nhiều chính sách ưu đãi khuyến khích sử dụng xăng sinh học E5 đã được ban hành.
Tuy nhiên cho đến nay.
Xăng E5 vẫn chưa được sử dụng rộng rãi như là mục tiêu đã đặt ra.
Và đã đến lúc cần có một lộ trình quyết liệt hơn cho sản phẩm xăng sinh học này.
Tính đến cuối tháng 10 năm 2016.
Số cửa hàng bán lẻ xăng E5 trên cả nước chiếm 11% trong tổng số cửa hàng xăng dầu.
Lượng xăng E5 tiêu thụ chiếm 9,14% so với tổng lượng xăng khoáng RON 92.
Tuy nhiên, con số này lại chưa đạt được lộ trình mà quyết định 53 của Thủ tướng Chính phủ đưa ra.
Việc thay thế thì nó đòi hỏi cả một quá trình và đòi hỏi các yếu tố về chuẩn bị hệ thống.
Rồi thì từ cung ứng cho đến phân phối cho đến hệ thống bán lẻ.
Và để đảm bảo.
Việc thực hiện được cái mục tiêu này thì Thủ tướng Chính phủ liên tục tổ chức các cái cuộc họp đánh giá.
Thông qua các báo cáo, thông qua các kiểm tra.
Sở dĩ xăng E5 có nhiều điều kiện thuận lợi để phát triển nhưng lại chưa được sử dụng phổ biến.
Là do trên thị trường hiện đang tồn tại song song hai loại xăng khoáng RON 92 và xăng E5.
Theo ghi nhận tại các cửa hàng xăng dầu thì hiện nay xăng RON 92 vẫn là mặt hàng tiêu thụ nhiều nhất.
Chúng tôi hiện tại đang bán kinh doanh 3 mặt hàng.
thì có mặt hàng săng chín mươi năm
Mặt hàng 92 và mặt hàng E5.
Thì theo như anh em bán hàng trực tiếp cho bọn tôi thì là cái lượng xăng mà bán lượng nhiều nhất.
Thì nó vẫn là xăng phổ biến là xăng 92 và xăng E5.
Thì bây giờ thì có một số doanh nghiệp như công an hoặc là những cái đơn vị hành chính sự nghiệp.
Thì người ta bắt buộc là phải lấy, chẳng hạn như thế.
Việc đầu tư cùng lúc và kinh doanh song song xăng E5 và Ron 92.
Là điều không mấy thuận lợi với các doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu.
Bản thân các doanh nghiệp cũng đã thừa nhận nếu kinh doanh xăng E5.
Thì phải ngừng bán xăng RON 92.
Để mà chuyển đổi mà cấu tạo thêm một cái trụ bơm để mà bán xăng E5.
Rồi thêm bộn bể thì rất là khó.
Không có cái diện tích để mà có thể đào thêm để mà đầu tư thêm bồn bể.
Hoặc là đầu tư thêm cái trụ bơm.
Do đó là cái việc nếu mà kinh doanh xăng E5 thì sẽ phải ngưng cái xăng khoáng.
Bộ Công Thương đang hoàn thiện các báo cáo để trình Thủ tướng Chính phủ.
Về lộ trình phổ biến sử dụng xăng sinh học.
cụ thể là các báo cáo để trình thủ tướng chính phủ về lộ trình phổ biến sử dụng săng sinh học

Xăng khoáng RON 92 bằng xăng E5 trên toàn quốc.
Nếu lộ trình mới này được Thủ tướng Chính phủ thông qua và thực hiện quyết liệt.
Sẽ mở ra triển vọng mới cho các nhà sản xuất nhiên liệu sinh học trên toàn quốc.
Tạo cho người dùng thói quen sử dụng xăng E5.
Thì nó có cái lộ trình thì để từng bước từng bước.
Bởi vì chúng ta đều biết rằng để có được nhiên liệu trên thị trường.
Thì nó phải có cái nhà sản xuất, phải có cái nhà phân phối.
Rồi thì phải có được sự hưởng ứng.
Của người tiêu dùng, tức là nó ít nhất nó là ba bên, chưa kể là cơ quan quản lý.
Hiện một số doanh nghiệp đã chuẩn bị và có thể triển khai xây dựng các trạm trộn.
Theo lộ trình, chất lượng xăng E5 đã được khẳng định.
Cần có những chế tài quyết liệt để thúc đẩy sản xuất, phân phối và tiêu thụ xăng E 5.
Có như vậy lộ trình đặt ra cho xăng E5 mới về đích đúng hẹn.
Thực hiện chương trình cấp điện nông thôn miền núi và hải đảo.
Giai đoạn 2013-2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong thời gian qua, nhiều địa phương trên cả nước đã triển khai có hiệu quả chương trình này.
Theo kế hoạch thì tại tỉnh Bắc Kạn, dự án sẽ thực hiện tại 57 xã thị trấn thuộc 7 huyện của tỉnh.
Mặc dù đã được khởi công từ tháng 8 năm 2014, thế nhưng sau gần 3 năm thi công.
Dự án này vẫn chưa thể hoàn thành.
Phía đơn vị thi công cũng như là chủ đầu tư đã nhiều lần lỗi hẹn với bà con vùng cao.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Không có điện nhiều năm qua, việc sinh hoạt của gia đình anh Hoàng Văn Páo.
Cũng như việc học hành của con cái đều phụ thuộc vào chiếc máy phát điện.
Dưới ánh đèn lập lòe vì dòng điện tự chế quá yếu, anh Páo cho biết.
Bao giờ có điện vẫn là câu hỏi thường trực không chỉ của gia đình anh.
Mà còn là niềm mong mỏi của hơn 30 hộ dân nơi đây.
Có điện thì rất là khó khăn nhiều thứ. Trước là toàn là dùng bằng đèn dầu thì các con ban đêm thì các con nó học bài thì đèn dầu nó không sáng.
Không có điện thì bà con thì cũng không có cơ hội để tiếp cận những cái khoa học kỹ thuật.
Để vào trong phát triển sản xuất trong của địa phương, trong các thôn chưa có điện.
Theo dự án cấp điện cho các thôn bản chưa có điện tỉnh Bắc Kạn.
Huyện Bắc Nạm sẽ có 24 trạm biến áp với 29 thôn bản được hưởng lợi.
Sau 2 năm nỗ lực thi công, đến nay đã có 19 thôn bản được đóng điện. Chụp chụp đi anh.
Còn 10 thôn bản vẫn chưa có điện.
Có thôn, nhà dân đã được lắp đặt bảng điện và cầu điện cách đây một năm.
Nhưng đường điện thì chưa đóng.
Được hứa sẽ cấp điện trước Tết Nguyên đán năm 2016.
Và một số hộ đã đi mua tivi, đài bóng điện chiếu sáng về.
Nhưng đến nay chưa một lần được sử dụng.
Nhất hiện nay là do cái địa hình đồi núi dốc, không có đường giao thông nên cái việc mà thi công vận chuyển vật tư, vật liệu rồi thiết bị vào chân công trình để xây dựng.
Phụ thuộc hoàn toàn vào cái nhân công thủ công.
Phụ thuộc hoàn toàn vào cái thời tiết.
Nếu mà trời nắng thì mới có thể là vận chuyển được vật tư vật liệu vào.
Nếu trời mưa thì lại phải đợi.

Khó khăn trong cái việc mà vận chuyển vật tư, vật liệu vào công trình.
Dẫn tới là hai cái thôn này có bị chậm tiến độ so với lại kế hoạch đề ra.
Để góp phần từng bước nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân vùng sâu vùng xa ở huyện Bắc Nẵm.
Thiết nghĩ ngành điện cần đẩy mạnh hơn nữa những giải pháp thi công.
Khắc phục khó khăn để sớm hoàn tất các điều kiện cần thiết.
Đóng điện cho người dân sử dụng trong thời gian sớm nhất.
Chính sách hỗ trợ giúp bà con nông dân áp dụng cơ giới hóa vào sản xuất.
Điều này đã góp phần giảm thiểu được công sức lao động, chi phí đầu vào.
Giúp tăng năng suất, phát triển kinh tế cho bà con nông dân.
Như khi mình trồng mì mà đến vụ thì nhân công rất là khó.
Nhân công rất là khó và cái giá cả thuê nhân công đắt đỏ hơn bình thường.
Bên cạnh đó là không những là giá cả đắt đỏ mà mình còn phụ thuộc vào nhân công nữa.
Nên khi là áp dụng cơ giới hóa là bà con rất là nhiệt tình ủng hộ.
Khi áp dụng cơ giới hóa một mẫu mì như vậy chỉ mất hết khoảng 2 triệu thôi, 2 triệu đó.
Còn khi mà mình trồng thường như bà con áp dụng trước đây trồng truyền thống.
Thì phải mất đến 3,5 triệu đến 4 triệu.
Việc áp dụng cơ giới hóa vào sản xuất đã giải phóng được sức lao động.
Tiết kiệm chi phí, thời gian sản xuất, đồng bộ hóa được chất lượng sản phẩm nông sản.
Góp phần tăng thu nhập trên cùng một đơn vị diện tích canh tác.
Tuy nhiên trong vài năm trở lại đây, giá sắn liên tục bấp bênh.
Vì vậy, đầu ra cho loại cây trồng này là điều mà người nông dân luôn trăn trở cần được tháo gỡ.
Với việc đưa cơ giới hóa vào việc trồng cây mì đã giúp giảm công lao động và giúp giảm chi phí cho bà con.
Tuy nhiên, vấn đề người nông dân lo lắng nhất hiện nay đó là vấn đề đầu ra cho sản phẩm cây mì sao cho ổn định.
Bởi hiện nay vẫn còn hiện tượng khi cây mì vào chính vụ thì giá rớt xuống thấp.
Và khi hết vụ thì lại giá được đẩy lên cao.
Vấn đề đầu ra sản phẩm cần được sự quan tâm tháo gỡ của các cấp chính quyền, đặc biệt là sự vào cuộc của các nhà máy để làm sao người nông dân yên tâm với cây trồng chủ lực này.
Thời gian gần đây do thời tiết mưa kéo dài nên hàng trăm hecta cây hồ tiêu tại Quảng Trị bị nhiễm bệnh, khiến cho người dân lo lắng thất thu khi mà chỉ còn vài tháng nữa là đến kỳ thu hoạch.
Tại huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Diện tích cây hồ tiêu bị nhiễm bệnh chiếm khoảng 80.
Riêng tại xã Do An, nơi có diện tích trồng tiêu lớn tại huyện này cũng rơi vào tình trạng bị bệnh, ước tính hơn 85 hectare.
Hầu hết cây tiêu đang xanh lá thì đột nhiên bị thối rễ và chết dần.
Hiện tượng chết nhanh trên cây hồ tiêu chỉ diễn ra trong khoảng thời gian ngắn, từ 3 ngày đến một tuần.
Tính đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Trị có 350 hectare hồ tiêu bị nhiễm bệnh chết nhanh.
Trong đó, diện tích nhiễm từ trung bình đến nặng 40 ha, tập trung chủ yếu ở hai huyện Vĩnh Linh và Gio Linh.
Tri cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật Quảng Trị cho biết, nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tình trạng chết nhanh trên tiêu.
Là do ẩm độ đất trong các vườn hồ tiêu quá cao, tạo điều kiện thuận lợi cho nấm bệnh phát sinh và gây hại.
Các cơ quan chuyên môn khuyến cáo bà con tích cực phun thuốc, bón phân để hạn chế bệnh lây lan.
Lần đầu tiên trong lịch sử, chính phủ Brazil đã thông qua việc nhập khẩu cà phê vối, trong đó có cà phê của Việt Nam.
Brazil hiện là nhà sản xuất và xuất khẩu cà phê xanh số 1 thế giới và cũng đứng đầu về xuất khẩu cà phê hòa tan.
Theo Bộ Nông nghiệp Brazil, cà phê vối Robusta nhập khẩu sẽ phải chịu mức thuế quan 2% và bắt đầu có hiệu lực khi biện pháp trên được đăng chính thức trên công báo.
Dự kiến Brazil sẽ nhập khẩu tới 1 triệu bao cà phê vối.
Theo lộ trình đến cuối tháng 5 2017, với khối lượng tối đa là 250.000 bao một tháng. Brazil hiện là nhà sản xuất và xuất khẩu cà phê xanh số 1 thế giới và cũng đứng đầu về xuất khẩu cà phê hòa tan.
Trong năm 2016, sản lượng cà phê của Brazil lập kỷ lục gần 50 triệu bao, tăng 15% so với năm trước.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của hạn hán, sản lượng cà phê vối chỉ đạt 8,3 triệu bao, giảm 25% so với năm 2015 và là mức thấp kỷ lục trong vòng 12 năm qua.
Những ngày qua, nông dân huyện đảo Lý Sơn đã bắt đầu ra đồng thu hoạch tỏi.
Bà con tranh thủ thu hoạch dần những luống tỏi vừa chín tới để bán được giá trước khi thu hoạch vụ đại trà vào tháng 2 âm lịch.
Năm nay thì thu hoạch tỏi đầu vụ đạt năng suất cao, giá thu mua tỏi cho nông dân tại chỗ cũng cao hơn so với năm ngoái.
Trên các cánh đồng tỏi xã An Hải, An Vĩnh, huyện đảo Lý Sơn, nhiều luống tỏi đã bắt đầu chín rộ.
Hiện thời tiết trên đảo nắng nóng, nông dân đã bắt đầu ra đồng thu hoạch dần các luống tỏi.
Bà Nguyễn Thị Trường cùng người nhà tranh thủ thu hoạch dần những luống tỏi đã chín.
Sau 4 ngày bà thu hoạch trên gần 100 kg tỏi và bán hết trong ngày.
Với năng suất này, hai xào tỏi của gia đình bà dự kiến cho thu hoạch hơn 600 kg tỏi cho vụ năm nay.
Hiện giờ thì nó còn là 50 mà xa này thì mấy không biết chứ bán họ nhau trước là 30 hoặc 40 cả. Năm nay huyện đảo Lý Sơn có hơn 310 ha tỏi vào mùa thu hoạch.
Theo ngành nông nghiệp huyện Lý Sơn, niên vụ này nông dân trồng tỏi gặp khó khăn do sâu bệnh, phát sinh nhiều chi phí đầu tư.
Tuy nhiên nhờ thời tiết khá thuận lợi nên năng suất vụ tỏi vẫn đạt cao, tăng 30% so với niên vụ trước.
Nhiều ruộng tỏi cho thu hoạch từ 300 đến 500 kg mỗi sào.
Giá tỏi vào đầu vụ cao, giao động từ 50 đến 80 ngàn đồng một kg, nên nhiều nông dân đã thu hoạch sớm trước khi thu đại trà đầu tháng 2 âm lịch.
Cũng có cái tình hình sâu bệnh nó cũng có xuất hiện.
Tuy nhiên thời tiết trong cái thời điểm cây tỏi nó đang cái tạo củ thì nó có thuận lợi hơn.
Chắc chắn rằng năm nay là cái mùa tỏi thì Lý Sơn sẽ đợt hơn mỗi năm.
Thì dự kiến là khoảng sản lượng khoảng 60 đến 70 tạ trên hecta.
Vài chục năm nay, tỏi, hành là cây trồng chính mang lại nguồn thu nhập chủ yếu cho nông dân Lý Sơn, chiếm 70% sản lượng nông nghiệp của huyện đảo.
Thu hoạch tỏi đầu vụ đạt năng suất cao là tín hiệu mừng cho nông dân huyện đảo Lý Sơn với cây trồng truyền thống mệnh danh là Vương quốc tỏi.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ, EU và NATO.
Cam kết xây dựng liên minh thống nhất.
Hy Lạp chấp nhận thỏa hiệp để đổi lấy gói cứu trợ tài chính.
Sáng nay, một chiếc máy bay nhỏ gặp sự cố và rơi tại khu vực trung tâm thương mại Direct Factory Outlet của thành phố Melbourne, Australia.
Cảnh sát cho biết có 5 người trên máy bay khi sự cố xảy ra.
Phía cảnh sát chưa đưa ra con số thương vong cụ thể.
Toàn bộ nhân viên đã phải sơ tán an toàn.
Hơn 10 xe cứu hỏa được huy động đến hiện trường dập tắt ngọn lửa với cột khói đen cao ngất.
Lực lượng cứu hỏa thành phố đã huy động cả máy bay không người lái để dập lửa.
Trung tâm thương mại sẽ đóng cửa cho đến khi mọi việc ổn định và an toàn.
Năm người trên máy bay đang đi đến đảo Tasmania Kings.
Nguyên nhân vụ rơi máy bay được cho là sự cố trong động cơ.
Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence vừa có cuộc hội đàm với các nhà lãnh đạo Liên minh châu EU và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Trong đó, các bên đã đưa ra cam kết về mối quan hệ đồng minh thân thiết và chặt chẽ giữa Mỹ với các tổ chức này. Theo.
Ông Mike Pence, dù có những bất đồng nhưng hai lục địa đã có chung một di sản, chung các giá trị và hơn tất cả là có cùng ý thức thúc đẩy nền hòa bình và sự thịnh vượng của cả hai bờ Đại Tây Dương.
Về phần mình, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk chỉ ra rằng cả người Mỹ và người châu Âu cần thực hiện những gì mình đã cam kết.
Đại diện cấp cao EU về chính sách an ninh và đối ngoại Federica Mogherini nhấn mạnh về tầm quan trọng của vấn đề biến đổi khí hậu, tính hiệu quả của Liên Hợp Quốc và hồ sơ Trung Đông.
Chuyến thăm trụ sở NATO cũng khép lại chuyến công du châu Âu đầu tiên của Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence.
Trong khi đó cùng ngày, tại khu vực gần trụ sở EU, hàng trăm người biểu tình tập trung từ sáng sớm với những khẩu hiệu phản đối chính sách về người nhập cư, quyền của phụ nữ và chăm sóc sức khỏe của chính quyền Tổng thống Trump.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã công bố lựa chọn tướng về hưu McMaster làm cố vấn an ninh quốc gia mới của nước này để thay thế cho ông Michael Flynn.
Người từ chức hồi tuần trước sau chưa đầy một tháng đảm nhiệm vị trí quan trọng này.
Tướng McMaster được giới quân sự Mỹ đánh giá là một chuyên gia chiến lược lão luyện, là giám đốc trung tâm phối hợp năng lực quân đội.
Một tổ chức nghiên cứu nội bộ có nhiệm vụ phát hiện các mối đe dọa nhằm vào Mỹ và đề xuất cách thức đối phó.
Ông McMaster từng tốt nghiệp Học viện Quân sự West Point danh tiếng của Mỹ.
Tổng thống Trump cũng đã chỉ định tướng Keith Kellogg, người hiện giữ cương vị quyền cố vấn an ninh quốc gia, làm chánh văn phòng cố vấn an ninh quốc gia.
Theo luật, cả hai chức vụ này đều không cần Thượng viện Mỹ.
tổng thống trump cũng đã chỉ định tướng keith kellogg người hiện giữ cương vị quyền cố vấn an ninh quốc gia làm tránh phân phòng cố vấn an ninh quốc gia làm tránh phân phòng cố vấn an ninh quốc gia
tổng thống trump cũng đã chỉ định tướng keith kellogg người hiện giữ cương vị quyền cố vấn an ninh quốc gia làm tránh phân phòng cố vấn an ninh quốc gia làm tránh phân phòng cố vấn an ninh quốc gia

tổng thống trump cũng đã chỉ định tướng keith kellogg người hiện giữ cương vị quyền cố vấn an ninh quốc gia làm tránh phòng cố vấn an ninh quốc gia làm tránh phòng cố vấn an ninh quốc gia làm tránh phòng cố vấn an ninh quốc gia

tổng thống trump cũng đã chỉ định tướng keith kellogg người hiện giữ cương vị quyền cố vấn an ninh quốc gia làm tránh phòng cố vấn an ninh quốc gia làm tránh phòng cố vấn an ninh quốc gia